Và chuỗi cung ứng ngoài nước. Với vai trò là đầu tàu nền kinh tế, doanh nghiệp nhà nước phải thể hiện rõ hơn sứ mệnh của mình với nền kinh tế đất nước trong giai đoạn hiện nay, phải đổi mới cơ cấu, phương thức hoạt động thay vì trì trệ chậm phát triển như hàng chục năm qua. Chào mừng quý vị đã đến.
Với chương trình luận đàm của Truyền hình Nhân dân, thưa quý vị, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, thoái vốn của doanh nghiệp nhà nước là lâu nay là một trong những vấn đề tồn tại bức xúc. Tiêu biểu của tình trạng này là một con số mà chúng tôi cho rằng là cực kỳ ấn tượng.
Trong kế hoạch 2016-2020 cho đến nay chúng ta mới cổ phần hóa được 28% kế hoạch.
Và vấn đề thoái vốn thậm chí còn thấp hơn, chúng ta mới thoái được 26,4% kế hoạch.
Trong kế hoạch năm 2020 này, chúng ta còn phải tiếp tục cổ phần hóa 91 doanh nghiệp nhà nước.
Hơn nữa, đại dịch Covid-19 đang đặt ra một yêu cầu mới.
Về xây dựng nền kinh tế tự chủ, tăng sức chống chịu của nền kinh tế.
Vậy nguyên nhân của hiện tượng chậm cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và thoái vốn của khu vực này.
Cũng như nội dung bản chất của vấn đề tăng tự chủ kinh tế và gắn với vấn đề cổ phần hóa doanh nghiệp nước ở đây là gì?
Đó là chủ đề lớn của ngày hôm nay mà chúng tôi muốn cùng quý vị làm rõ với sự giúp đỡ của hai chuyên gia hàng đầu.
Xin được trân trọng giới thiệu Tiến sĩ khoa học Võ Đại Lược, nguyên Viện trưởng Viện Kinh tế và Chính trị Thế giới.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam và hiện nay là Tổng Giám đốc Trung tâm Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Ông Đặng Quyết Tiến, Cục trưởng Cục Tài chính Doanh nghiệp, Bộ Tài chính.
Tiến sĩ khoa học Võ Đại Lược, với tư cách là cái người mà đã có rất nhiều những cái ý kiến đóng góp từ những ngày đầu đổi mới, đặc biệt những năm 90.
Thì ông đánh giá như sao về các cái mục tiêu cũng như là các cái kết quả ban đầu của cái cổ phần hóa của nước ta tính từ những năm 90 đến nay ạ?
Năm 1989.
Khi ông Đỗ Mười làm chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng và khi mà thực thi cái chương trình chống lạm phát, và tôi cũng là người tham gia đề xuất cái chương trình ấy.
Thì lúc bấy giờ chúng ta nền kinh tế kế hoạch, cho nên gần như chỉ có mỗi quốc doanh với lại hợp tác xã thôi.
Còn kinh tế tư nhân là kinh tế gia đình cá lẻ nó chỉ chiếm có 5% thôi.
Lúc bây giờ chúng tôi kiến nghị và đồng chí Đỗ Mười thực hiện.
Là đưa cái lãi suất từ 1-2% mà lúc bây giờ lạm phát ấy là 9% một tháng.
Mà ông lãi suất một năm có 2% thì các doanh nghiệp nhà nước là tận dụng cái lãi suất vay ngân hàng ấy để sống.
Nhưng khi đưa lãi suất lên 12% thì họ không thể sống được dựa vào cái nguồn vốn vay của ngân hàng.
Cho nên các doanh nghiệp nhà nước lúc bây giờ đình đốn hàng loạt.
Và nó đang từ cái tỷ lệ chiếm tới 78.
Trong cái GDP của đất nước mà mình cho phép là kinh tế tư nhân là bắt đầu phát triển bung ra thì cái tỷ lệ bắt đầu thay đổi. Thay đổi.
Cho mọi người dân được quyền làm ăn thì cái tỷ lệ đấy là nó thay đổi.
Và nó cũng tạo một cái sức ép buộc cái doanh nghiệp nhà nước phải đổi mới.
Bởi vì nếu không thì anh chết.
Thì tôi cho đấy là một cái thời kỳ cực kỳ quan trọng. Và.
Lúc bấy giờ ông Đỗ Mười cũng đồng ý cái giải pháp là cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Và cái chữ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước được đề ra là chính là từ thời điểm đấy.
Tức là chúng ta từ trên 15.000 doanh nghiệp đúng không? Thu.
Cắt giảm. Giảm xuống, giảm nó xuống.
Vì nó là nguyên nhân, một trong những quan trọng nhất dẫn đến lạm phát.
Với lãi suất như vậy tất cả hoạt động đầu cơ ấy chấm dứt.
Và buộc các anh phải thay đổi.
Và trong cái thay đổi buộc các anh cũng phải tham gia cổ phần hóa.
Anh không muốn anh cũng phải làm, không anh chết.
Thế còn ông Đặng Quý Tiến, với tư cách là Cục trưởng Cục Thuế doanh nghiệp, ông có ý kiến bổ sung gì không ạ?
Thì thưa anh Vũ Phong thì quá trình cổ phần hóa là một quá trình lịch sử.
Và thực hiện theo đúng cái chỉ đạo của Đảng và Nhà nước.
Với tinh thần là thận trọng.
Và cổ phần hóa không phải là tư nhân hóa.
Cái mục tiêu của Đảng và Nhà nước là theo từng giai đoạn một.
Trong giai đoạn hiện nay thì theo hướng là gì?
Chúng ta thu hẹp lại khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Gắn liền với nâng cao hiệu quả sử dụng vốn.
Giải phóng nguồn lực mà các khu vực doanh nghiệp nhà nước đang nắm giữ mà sử dụng không hiệu quả.
Để cho các dân doanh, các doanh nghiệp của các thành phần kinh tế tiếp cận để phát triển và khởi nghiệp.
Thì trong quá trình cổ phần hóa vừa qua thì chúng ta mới cổ phần hóa những doanh nghiệp nhỏ thôi.
Đến nay và quy mô cũng nhỏ.
Còn cái khối lượng doanh nghiệp lớn hiện nay thì chúng ta vẫn là đang nắm giữ.
Chúng tôi thống kê thì cái giai đoạn cổ phần hóa từ giai đoạn thí điểm cho đến hết năm 2015.
Thì là cái vốn nhà nước của chúng ta mới ở cái mức là từ 6 đến.
Tức là giá trị vốn nhà nước ở các doanh nghiệp mà chúng ta thoái ra, chúng ta bán ra để giải phóng cho các thành phần kinh tế vào.
Tức là chúng ta mới chạm được cái vỏ ngoài của cái gọi là cái khối này.
Chính vì thế giai đoạn 16-20 này là phía theo chủ trương Đảng, Nhà nước và Chính phủ quyết tâm là chúng ta sẽ thay đổi một căn bản để tiến hành.
thế thì chính vì thế chúng ta sẽ tập trung vào các tập đoàn
Tập đoàn tổng ty lớn.
Nhưng phải gắn liền với việc là gì?
Là các tập đoàn tổng công ty lớn này là những tập đoàn mà có ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế xã hội.
Ảnh hưởng đến các cung cầu lớn của kinh tế nhà nước và của dạng kinh tế.
Cho nên việc cổ phần hóa nó phải có bước đi.
Làm sao đấy là gì?
Là nhà nước vừa nâng cao hiệu quả sử dụng vốn nhà nước, vừa điều hành các doanh nghiệp này.
Để đảm bảo là gì?
Thận trọng, đảm bảo những cân đối lớn.
Và đúng như nghị quyết Đảng nói là gì?
Đây là những công cụ vật chất cho kinh tế nhà nước.
Với kinh tế nhà nước đối với đất nước ta thì vẫn là cái phần mà thành phần kinh tế rất lớn.
Để đảm bảo cái vấn đề phát triển với một cái nền kinh tế đang chuyển đổi và theo hướng hội nhập.
Chủ trương cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước bắt đầu thực hiện từ những năm 1990.
Từ khoảng 15.000 doanh nghiệp đã giảm xuống còn hơn 5.
Trăm doanh nghiệp trong giai đoạn hiện nay.
Tuy nhiên, theo Bộ Tài chính, việc triển khai kế hoạch cổ phần hóa còn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là tại một số doanh nghiệp quy mô lớn như VNPT, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Tổng công ty Lương thực miền Bắc, Mobifone, Agribank, v.v.
Trong đó, các doanh nghiệp này hiện vẫn chưa hoàn thành phê duyệt phương án sử dụng đất.
Để có thể tiến hành xác định giá trị doanh nghiệp.
Thứ nhất là cái quy trình làm của các doanh nghiệp đang mong muốn được thoái vốn.
Hoặc là trong một cổ phần thì có thể là do cái quy trình định giá tài sản.
Ví dụ như là đất đai, tài sản giá trị trên đất thì cũng chưa được, còn vướng mắc nhiều.
Cái tính quyết liệt đối với lại chính cái đơn vị được cổ phần hóa.
Hay là một số gọi là một số các cái cơ quan nhà nước mà tham gia các cái quá trình này cũng chưa thực sự là quyết liệt.
Phải chăng là chính.
Vì ở giai đoạn 2 này, hay nói hơn là giai đoạn thứ tư này.
Là chúng ta bắt đầu đụng chạm tới cái cốt lõi những cái tập đoàn doanh nghiệp lớn.
Và khi đụng chạm vào nó thì nó sẽ nảy sinh rất nhiều vấn đề.
Để mà nó khiến cho cái quá trình cổ phần hóa nó không như mong muốn.
Phải chăng là như vậy thưa ông?
Vâng, thưa anh Phong thì đúng là đến lúc này là bắt đầu chúng ta đi vào cái thực chất.
Và giữa cái ranh giới là vấn đề là nhà nước giữ bao nhiêu.
Và như tiến sĩ Võ Nêu ấy, mỗi quốc gia người ta giữ ở một tỷ lệ nhất định.
Và chỉ giữ những cái.
Lĩnh vực mà thành phần kinh tế khác không làm được.
Và nhà nước phải làm.
Chính vì thế thì chúng ta bắt đầu tiến hành vào cái khu vực này.
Là những tập đoàn tổng ty lớn.
Thì đầu tiên là cái nhận thức.
Hiện nay đây là những cái mà vấn đề là quyền lợi của người lãnh đạo.
Và nhận thức của người lãnh đạo rõ là cái việc chúng ta tiến hành cổ phần hóa này.
Là nó gắn liền với việc là chúng ta phải đổi mới cái vấn đề hiệu quả sử dụng vốn.
Người ta mở ra để cho thành phần kinh tế khác.
Đấy thì đấy là cái đổi mới cái tư duy.
Thì cái này là cái mà.
Thực sự là vẫn là cái cuộc đấu tranh.
Trong bản thân của những người lãnh đạo doanh nghiệp.
Đảng thì thông suốt, chính phủ thì đang hoàn thiện thể chế.
Nhưng quan trọng người thực hiện thì phải thông cái này.
Cho nên ở đâu đó vẫn còn tư tưởng là ngại làm cổ phần hóa.
Bởi cái cổ phần hóa đây nó làm thay đổi cái nhận thức.
Thay đổi cái lợi ích mà vẫn còn.
Vấn đề thứ hai nữa là gì?
Là vấn đề mà trong quá trình làm thì những doanh nghiệp này.
Là những quy mô lớn.
Cho nên khi làm.
thì cái khả năng
Khâu chuẩn bị và khâu mà chúng ta chuẩn bị trước.
Là chúng ta chưa rà soát kỹ.
Dẫn đến rất nhiều cái nguồn lực của nhà nước.
Chưa được công khai, chưa được minh bạch.
Cho nên khi mà chúng ta tiến hành.
Mà cổ phần hóa để định giá doanh nghiệp.
Thì những cái tài sản này.
Là không đủ cơ sở để định giá.
Cho nên cái mà để tránh thất thoát.
Thì phải làm rõ cái lĩnh vực này.
Đó là những đặc biệt là những tài sản.
Mà là tài nguyên của đất nước, là công tổ đất nước.
Đó là đất đai.
Vào các cơ sở mà bất động sản.
Thì đấy là cái rất lớn.
Bên cạnh đó là những tài sản máy móc thiết bị.
Mang tính đặc trưng.
Và những cái vấn đề tồn tại của quá trình lịch sử.
Của các tập đoàn này trong quá trình.
Mà phát triển thì cũng là.
Những cái tồn tại lớn mà đang treo lại.
Chỉ có khu vực nhà nước thì mới treo lại những cái này.
Chứ còn đối với thành phần kinh tế nhân.
Thì họ sẽ xử lý hàng năm.
Nhưng mình thì lại không, mình cứ xử lại.
Cho nên nó treo lại là cái lớn phải xử lý.
Vì nó là quá trình kéo dài ra qua.
Rất nhiều thời kỳ, cho nên cái việc xử lý.
Nó đòi hỏi cũng phải có thời gian.
Và đảm bảo tuân thủ pháp luật.
Thế thì rõ ràng là những cái nguyên nhân như vậy.
Có thể hiểu được nếu như về mặt pháp lý.
Chúng ta đang còn chưa có sự hoàn thiện.
Để mà hướng dẫn.
Đánh giá những cái tài sản ví dụ như là.
Đất đai hay là thương hiệu.
Thế còn những cái vấn đề về mặt lộ trình.
Thì sao? Chúng tôi đã biết là.
Chính phủ đã có những lộ trình.
Và lộ trình đặt ra rất rõ ràng, thậm chí tỉnh này.
Làm bao nhiêu, làm cho thời gian nào.
Lộ trình đã có nhưng tại sao thì vẫn chưa thực hiện được?
Trong đăng ký là 128 doanh nghiệp.
Thì đến nay theo cái kế hoạch.
Mà chúng ta đăng ký thì chúng ta thực hiện.
Được có được 37 cái doanh nghiệp.
Đạt 28%, còn hơn.
91, hơn 90 cái doanh nghiệp nữa.
Phải cổ phần hóa mà trong thời gian còn 4 tháng nữa.
Thế nhưng trên thực tế.
Khi mà các doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa.
Thì con số mà thực hiện được cổ phần hóa.
Lại là hơn 170 cái doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cho rằng.
Đây là một cái vấn đề mà chúng ta nói là.
Về mặt thực hiện.
Thì chúng ta có thể đạt được con số.
là gần hai trăm linh doanh nghiệp một trăm bảy mươi doanh nghiệp
Cổ phần hóa các loại nhỏ to.
Thế nhưng về cái mặt.
Mà thực thi theo cái đăng ký kế hoạch.
Và chúng ta đăng ký và thể hiện.
Đúng cái trách nhiệm của người đứng đầu các.
Với chính phủ, với người dân.
Thì chúng ta lại không làm được.
Đấy là cái mà chúng ta phải nhìn nhận thấy.
Để thấy rằng công tác chuẩn bị, công tác.
Xây dựng quy hoạch và công tác tổ chức thực hiện.
Của chúng ta là không tốt.
Chúng tôi làm là nó mang tính phong trào.
Và không căn cơ và không thực.
Đi vào thực chất. Thế cho nên.
Khi mà rất nhiều khi đánh giá của chúng tôi.
Chúng tôi rằng là về thực tế mà kê khai lên.
Thì cổ phần hóa được hơn 170.
một trăm bảy mươi doanh nghiệp thế nhưng với kế hoạch
Của chính phủ đưa ra thì lại ì ạch.
Thế như vậy để chúng ta xem lại.
Và thứ hai, đây nhìn nhận đây để đánh giá được là.
Cái khâu năng lực tổ chức của người đứng đầu.
Và cái công tác chuẩn bị cổ phần hóa.
Là có vấn đề để chúng ta hoàn thiện.
Như anh Phong nói, từ đây chúng ta hoàn thiện gì?
tại sao không thực hiện được trong kế hoạch
Mới đưa vào kế hoạch là những anh doanh nghiệp.
Rất lớn. Doanh nghiệp của chúng ta thấy.
Muốn để thể hiện là chúng ta thực hiện được.
Cái đổi mới là cổ phần hóa.
Thu hẹp được doanh nghiệp nước. Nhưng mà chúng ta không.
Lường trước được những cái vấn đề phức tạp.
Như chúng tôi vừa nói nguyên nhân trên. Và thứ hai.
Trong tổ chức huấn luyện thì cái động chạm.
Những cái vấn đề mà vùng xám và những lợi ích.
Thì lại lùi lại và viện.
Cái này cái khác. Thì chúng tôi cho rằng.
Về pháp luật thì là.
Các luật pháp đã quy định đầy đủ.
Có luật về quản lý tài sản công.
Luật về quản lý vốn.
Nhà nước tại doanh nghiệp, luật đất đai.
Thế nhưng trong tổ chức thực hiện thì chúng ta.
Lại không thực hiện đúng luật. Thế cho nên.
Là vừa qua có một nguyên nhân.
Mà rất nhiều doanh nghiệp.
Và cơ quan được thống nhất là gì?
Do cơ chế về cổ phần hóa.
Và thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Thực hiện theo nghị quyết Đại hội Đảng 12.
Và nghị quyết Trung ương 12 về cơ cấu.
Nhà nước ban hành chặt chẽ.
Đúng quy định pháp luật, công khai.
Minh bạch dẫn đến khó khăn.
Trong việc tổ chức thực hiện.
Vì nó làm quy trình chặt chẽ quá.
Nên phải kéo dài thời gian ra.
Thì cái từ này là mang từ là nguyên nhân chủ quan.
Kéo dài ra là do chúng ta tổ chức thực hiện.
Thì báo cáo anh Phong, đấy là một cái mà.
Rất nhiều vừa qua tổng kết.
Của ban chỉ đạo đổi mới của trung ương cũng thế nói.
Có một nguyên nhân như thế và nguyên nhân đấy.
Thì chúng tôi thấy là nó là nguyên nhân rất buồn.
Vì nguyên nhân là nguyên nhân của tổ chức thực hiện.
Của những người đứng đầu.
Các cái nội dung của luật hay hướng dẫn.
Thì nó cũng ở đâu đấy.
Nó cũng đang chưa thực sự rõ.
Về cái việc trách nhiệm.
Hoặc là quy trách nhiệm đối với những các cái cá nhân.
Hoặc là những cái tập thể liên quan.
Thì cái việc này tôi nghĩ là cũng phải cần.
Rất là rõ ràng, minh bạch.
Thì các đơn vị khi tham gia vào.
Cái trách nhiệm khi xác định giá trị.
Cổ phần hóa này mới được gọi là.
Tuân thủ một cách.
Đúng đắn các quy định của pháp luật.
Cũng như là bảo toàn cái sự.
Bảo toàn cái giá trị vốn.
Của nhà nước. Tài sản của mình tại.
Thời điểm hiện nay về doanh nghiệp thì nói.
Là những tài sản.

Có giá trị.
Vào những ngành nghề rất chiến lược.
Mình không thể bán rẻ.
Những cái tài sản chiến lược của mình cho.
Cho nhà đầu tư.
Cho nhà nước đầu tư mà có thể.
Nhà đầu tư là không hợp lý. Từ nay.
Trở đi cổ phần hóa những tài sản.
Mang tính chất chiến lược của nhà nước.
Phải tìm những nhà đầu tư.
Thực sự là nhà đầu tư chiến lược.
Có cân nhắc. Vì sau.
Covid này, thế giới thay đổi rất lớn.
Thưa tiến sĩ khoa học Võ Đại Lược.
Rõ ràng là ông Tiến ông đặt một cái vấn đề.
Mà chúng tôi cho rằng là cũng khá là nhạy cảm.
và cũng khá là thực tế, đó là vấn đề.
Về trách nhiệm người đứng đầu.
Trong cái quá trình thực hiện, đặc biệt.
Là gắn với cái quy trình trở nên chặt chẽ hơn.
Công khai minh bạch hơn và phải chăng vậy?
Nó đụng chạm đến lợi ích nhiều hơn hoặc.
Là người ta rất sợ trách nhiệm. Liệu phải chăng đây?
Là một trong những lý do khiến cho cái tốc độ.
Cổ phần hóa nó bị chậm lại không? Cái.
Quá trình cổ phần hóa hiện nay.
Vướng đầu tiên là vướng về.
Bởi vì khi chúng ta còn quan niệm.
Tức là có giữ.
Quan điểm là kinh tế nhà nước là chủ đạo.
Kinh tế quốc doanh là giữ.
Cái vai trò nòng cốt định hướng.
Điều tiết rồi.
Nêu gương vân vân.
Quan điểm là cổ phần hóa không phải là tư nhân hóa.
Thì với những cái tư duy như vậy.
Nó sẽ hạn chế đến quá trình.
Thực hiện. Nếu không tư nhân hóa.
Thì có nghĩa là ông cổ phần hóa chỉ bán.
Cho nhà nước với nhau à?
Như thế thì nó chả có.
Là không ổn rồi.
Mà khi anh.
Là giao cho cái.
Doanh nghiệp nhà nước ấy với những trọng trách.
Nêu gương nào, định hướng nào.
Điều tiết thì nó là.
Nó là làm nhiệm vụ chính trị.
Chứ không phải là.
Làm nhiệm vụ kinh tế.
Thì như vậy cũng.
Là không ổn.
Và do những cái tư duy.
Chúng ta còn những nó mâu thuẫn.
Thì nó dẫn đến cái điều hành thực tiễn.
Tiếp hành thực tế.
Giáo sư vừa nói đến vấn đề là chúng ta.
Cổ phần hóa không nghĩa là tư nhân hóa.
Nhưng mà trong cái bối cảnh đại dịch Covid này.
Thì nó gắn với một cái yêu cầu đó là.
Xây dựng nền kinh tế tự chủ.
Và tăng sức chống chịu của nền kinh tế.
Thế thì cái việc mà chúng ta cổ phần hóa nhà nước.
Mà không phải tư nhân hóa.
Thế thì chúng ta sẽ làm thế nào để nó gắn.
Với cái mục tiêu vừa tiếp tục cổ phần hóa vừa.
Là để mà tăng cái sức chống chịu của nền kinh tế.
Tôi cũng đã có một số lần.
Báo cáo với các anh ở cấp trên là thế.
Nếu như chúng ta.
Thực hiện cái cổ phần hóa như hiện nay.
Bắt tất cả các doanh nghiệp.
Cái cổ phiếu của mình.
Trên thị trường chứng khoán.
Thì cái nguy cơ rất lớn là nước ngoài mua hết.
Nước ngoài sẵn sàng.
Ông to nhất bên cạnh chúng ta.
Thiếu gì tiền của.
Doanh nghiệp chúng ta sẽ bị họ thu tóm hết.
Tức là quan điểm của tiến sĩ là.
Không nên ưu tiên và dành.
Chủ yếu các cổ phần của nhà nước.
Bán cho nước ngoài mà nên bán cho trong nước.
Bán cho tư nhân trong nước.
Cái khu vực doanh nghiệp tư nhân của chúng ta.
Hiện nay chỉ chiếm có 10% GDP thôi.
Nhưng cái khu vực tư nhân này.
Muốn phát triển được.
Thì chính là nhà nước phải.
Phải để cho họ tham gia.
Chỉ bán cho tư nhân trong nước thôi.
Nhưng cái quan trọng hơn.
Tất cả đấy là phải bán.
Đến cái mức mà doanh nghiệp tư nhân.
Đấy họ có quyền.
Quản trị cái doanh nghiệp đấy.
Chứ còn ông bán đồ khoảng 20.
Cổ phần thì.
Còn tồi hơn là không bán.
Lý do là vì anh lại thu hút cái nguồn vốn.
Của khu vực tư nhân.
Vào doanh nghiệp nhà nước để.
Các ông chủ doanh nghiệp ấy chi phối.
Tức là mình phải đảm bảo cái.
Quyền chi phối doanh nghiệp của tư nhân.
Để họ bảo vệ cái quyền lợi của mình.
Cũng như là không sợ bị.
Gọi là thiểu số của.
Cổ đông trong cái công ty cổ phần đó.
đúng không ạ
Về giải pháp.
Nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cho rằng.
Trong bối cảnh hiện nay thị trường đang kém.
Nếu cổ phần hóa khó có thể đạt được hiệu quả tối ưu.
Cho doanh nghiệp nhà nước và khối tài sản của nhà nước.
Nên có thể tính đến phương án khác.
Đó là nâng cao hiệu quả quản trị doanh nghiệp.
Thì ngân hàng thế giới rồi ADB.
Sẵn sàng hỗ trợ chúng ta.
Về áp dụng.
Những quy tắc phổ biến.
Đối với để nâng cao hiệu lực quản trị.
Doanh nghiệp nhà nước.
Cái này người ta để chứng minh rằng là.
Nếu như áp dụng được nó.
Thì hiệu quả.
Của doanh nghiệp áp dụng những cái này.
Tăng lên nhiều phần trăm, nhiều điểm phần trăm.
Bên cạnh đó.
Cần phải giải quyết nhanh chóng vấn đề cốt lõi.
Đã kìm hãm doanh nghiệp nhà nước từ.
Nhiều năm qua, đó là khung thể chế pháp lý.
Đang tạo ra nhiều rào cản.
Trói buộc tính năng động của khối doanh nghiệp này.
Mở rộng quyền tự chủ của doanh nghiệp nhà nước.
Để cho họ.
Tự do.
Làm thế nào?
Để đạt được mục tiêu.
Mục tiêu của mình là nâng cao hiệu quả.
Trong cái ngành nghề mà nhà nước.
Với tư cách là chủ sở hữu đã xác định.
Thì họ lại không được tự do.
Họ bị gò bó trăm bề.
Là bởi vì.
Trong 10 năm vừa rồi.
Chúng ta hành chính hóa hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Mà khi chúng ta mở rộng quyền tự chủ.
Cho hoạt động.
Trên nguyên tắc thị trường rồi.
Thì tất cả mọi giá của nó.
Giá của doanh nghiệp.
Được thể hiện trên thị trường.
Và qua đó chúng ta biết được giá trị của nó.
Và chúng ta định giá, chúng ta bán.
Lúc đó nó mới công bằng.
Giải pháp nào nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước?
Trong giai đoạn hiện tại.
Và giai đoạn sau dịch Covid.
Thì cơ quan quản lý sẽ phải cân nhắc lựa chọn.
Doanh nghiệp nhà nước không tránh khỏi xu thế.
Đó là phải tiệm cận nhanh với thông lệ quốc tế.
Chứ không thể tiếp tục duy trì tình trạng một mình một kiểu.
Điều đó sẽ tiếp tục kiềm hãm.
Cả nền kinh tế trì trệ.
Về vấn đề này thì thưa ông Đặng Quý Tiến.
Liệu Bộ Tài chính.
liệu cộng tài chính doanh nghiệp
Có thêm những cái định hướng nào mới.
Trong vấn đề về cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Tư nhân trong thời gian tới và nó gắn với cái việc.
Tăng cái tự chủ nền kinh tế, tăng sức chống chịu nền kinh tế không ạ?
Chúng ta phải nhìn thực tế là cái lực lượng.
Khu vực kinh tế tư nhân của chúng ta ấy.
Nó cũng chưa đủ mạnh.
Chưa đủ mạnh, chưa thể để tiếp nhận được những cái.
Khối lượng nguồn lực.
Và cả những cái.
Cơ sở hạ tầng mà của các khu doanh nghiệp nhà nước.
Cho nên hiện nay.
Vẫn còn những doanh nghiệp nhà nước.
Mà thuộc thành phần kinh tế nhà nước không cần nắm giữ.
Mà hiện nay chưa thể nào mà chúng ta.
Chuyển giao được.
Thì vấn đề gì đấy, cho nên là đấy là một trong những vấn đề mà.
Đảng và Nhà nước cũng đang quan tâm là.
Tiếp tục phải tiến hành cơ cấu.
Sắp xếp đổi mới và cổ phần hóa.
Doanh nghiệp nhà nước. Thế còn về định hướng thì.
Chúng tôi cho rằng tới đây.
Thì chúng ta cũng phải có cái nhìn nhận lại.
Cái việc cổ phần hóa và thoái vốn chúng ta ấy,
Là chúng ta sẽ.
Các cái doanh nghiệp nhỏ chúng ta đã cơ bản đã.
Chuyển dịch sang cái phần kinh tế tư nhân rồi.
Doanh nghiệp nhà nước ấy nó phải có hai.
Đi theo hai cái.
Giai đoạn hay là hai cái phương pháp.
Một là hiện nay.
Trong khi chúng ta đang chờ các doanh nghiệp tư nhân lớn.
Để tiếp cận. Thì các doanh nghiệp nhà nước.
Cũng phải đổi mới, tự đổi mới mình.
Thay đổi quản trị theo hướng là.
Hội nhập theo đúng chuẩn mực quốc tế.
Rồi vấn đề áp dụng những công nghệ.
Và đảm bảo là thực hiện được cái.
Đi đầu trong vấn đề mà.
Cái chuyển dịch số theo cuộc cách mạng 4.0.
Như vậy để chúng ta cắt.
Cắt những cái mà ưu đãi.
Cắt những cái mà.
Bảo lãnh của chính phủ hay những chính sách.
Ưu đãi chính phủ ra để cho anh hoạt động bình thường.
Bình đẳng. Và đấy là cái bình đẳng với các thành viên khác.
Và anh chơi theo đúng cơ chế thị trường.
Hoàn toàn lúc đấy là hoàn toàn là bình đẳng với các thành phần kinh tế khác.
Và phải chấp nhận là gì?
Là phải lên thị trường chứng khoán.
Phải niêm yết công khai minh bạch.
Và việc bán như thế nào?
Thì nhà nước sẽ phải có cái định hướng là.
Sẽ bán cho những nhà đầu tư.
Mà ưu tiên nhà đầu tư trong nước.
Đấy cũng là một cái mà chúng ta và nhà đầu tư trong nước này.
Nó phải đủ nguồn lực, đủ năng lực.
Thì để tiếp cận. Và điều này đã được.
Khẳng định trong nhận thức của Bộ Tài chính. Vâng.
trong cơ chế chính sách hiện nay chúng tôi cũng thiết kế như vậy
Vấn đề như thế. Cho nên cái lộ trình bán.
Của chính phủ không phải bán bằng mỗi giá.
Bán cho phía nước ngoài.
Bởi vì có quan điểm cho rằng là chỉ có nhà đầu tư.
Nước ngoài mới đủ nguồn lực.
Đặc biệt là đủ tiền đấy để mua.
nhưng mà chúng tôi cho rằng cái đấy không quan trọng
Cái quan trọng nhất là khi anh mua về rồi.
Anh phải giữ được cái vị thế của người Việt Nam.
Cái giá trị của Việt Nam.
mà đây là những cái doanh nghiệp này những cái doanh nghiệp hoạt động ở việt nam
Kinh doanh ở Việt Nam không ví dụ như.
Kinh doanh hạ tầng lớn như thế.
Là lợi ích ở Việt Nam gắn với lợi ích doanh nghiệp.
Không thể nào đem lợi ích đấy truyền tải cho nước ngoài. Như vậy là một trong những cái điểm nhấn.
Để chúng ta khẳng định cái.
Tính tự chủ nền kinh tế.
Đó là chúng ta vẫn tiếp tục.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, đặc biệt là bán cho tư nhân.
Nhưng mà phải là tư nhân trong nước.
Hoặc bán cho nước ngoài nhưng mà phải giữ thương hiệu Việt.
Và đảm bảo được cái tính chất Việt.
Của cái doanh nghiệp đó, đúng không ạ?
Nếu mà xét về mục tiêu cụ thể thì thưa ông là thời gian tới.
chúng ta sẽ giữ lại bao nhiêu doanh nghiệp ví dụ ông nói là hai nghìn mười tám
chúng ta còn năm trăm linh
Thế thì trong quá trình cổ phần hóa tới đây chúng ta sẽ giảm dần giảm dần.
Thì cuối cùng là sẽ giữ lại bao nhiêu doanh nghiệp nhà nước ạ?
Vấn đề giữ lại hay không thì.
Trong định hướng của Chính phủ nêu rồi.
Thực ra thì hiện nay tất cả các tập đoàn kinh tế lớn.
Thì chính phủ cũng sẽ chuyển sang thành công ty.
Cái mô hình là mô hình công ty cổ phần.
Đa sở hữu và nhà nước chỉ trở thành.
Nhà đầu tư thôi. Và lúc đấy nhà nước phải tôn trọng.
Cái quy định của thị trường.
Quy định của luật.
Doanh nghiệp của điều lệ của.
Doanh nghiệp công ty cổ phần và chúng ta chỉ.
Tham gia can thiệp thông qua cái việc mà.
Bỏ phiếu ở đại hội cổ đông.
Đấy là cái mà duy nhất.
Từ cái mô hình của chúng ta quyết định 100%.
Sang ta quyết định theo cái điều lệ.
Và theo cái hiệu quả.
Thì như vậy thì cái đấy là đổi mới về cái.
Cái quản trị, thay đổi tư duy.
Vấn đề thứ hai là chúng ta sẽ phải đổi mới quản trị và minh bạch.
Lúc đấy chúng ta phải chọn con người.
Cái này bác tiến sĩ Nguyễn nói rất đúng.
Tức là phải có con người.
Thì con người đây thì chúng ta phải chấp nhận là gì?
Là nhà nước ở đâu? Nhà nước chỉ là những người.
Đại diện vốn thôi. Còn tất cả những.
Ban điều hành, giám đốc phải là những cái.
Con người mà chúng ta thuê ngoài.
Để cho các thành phần kinh tế tư nhân khác.
Họ có những năng lực, có những trí tuệ.
Người ta đến, người ta điều hành doanh nghiệp.
Mà nó làm bắt doanh nghiệp đấy thì cái đấy là chúng ta.
Làm như thế thì nó mới thay đổi được cái nhận thức.
Làm thế nào để.
Đẩy nhanh cái quá trình cổ phần hóa.
Theo cái mục tiêu đã định cũng như.
Là tăng với cái tính tự chủ của.
Nền kinh tế. Về vấn đề này xin.
Tiến sĩ Võ Đại Lược, ông có cái.
Đề xuất cụ thể nào?
Và điểm nhấn nào để mà.
Đạt được cái mục tiêu đó.
Tôi thì cho rằng là như thế này.
Vấn đề doanh nghiệp nhà nước là chuyện.
Trọng đại của đất nước.
Mà nếu chúng ta xử lý tốt.
Thì cái nền kinh tế Việt Nam.
Sẽ có những cái bứt phá tốt.
Bởi vì hiện nay.
Như các đồng chí.
Bộ Tài chính đã nói rồi.
Cái khối doanh nghiệp nhà nước ấy là.
Ông ấy nắm cái nguồn lực lớn.
Gần như nhất đất nước.
Cho nên tôi thì đã kiến nghị.
Là cần phải có một cái luật.
Về cổ phần hóa.
Cái luật đấy sẽ quy định rất rõ ràng.
Anh không cổ phần hóa đi tù.
Hoặc là gì đó.
Phải có cái luật như vậy.
Bây giờ chúng ta cổ phần không có luật.
Tức là những cái quy chế.
Tôi có quyền cổ phần hóa mà.
Tôi không cổ phần hóa tôi cũng.
Không việc gì cả.
Nếu chúng ta đưa thành luật.
Thì điều đó sẽ ép buộc.
Tất cả những người dù không muốn.
Cũng phải làm.
Nó phải có một cái cơ chế như thế.
Còn hiện nay hoàn toàn tự nguyện. Mà nó tự nguyện.
Thì tôi làm chủ một cái tập đoàn.
Một cái tổng công ty.
Lợi ích rất lớn. Bây giờ bảo tôi.
Là cổ phần hóa chuyển cho tư nhân hết.
Cái nhóm lợi ích ấy.
Là cái nhóm chi phối.
Và cũng có thể là nó sẽ ủng hộ.
Họ sẽ ủng hộ cho những cái quan điểm.
Vẫn xem cái khu vực này.
Là được mọi ưu tiên.
Mọi quyền quyền hạn.
Mà thậm chí cái chính trị hóa.
Cái vấn đề nữa.
Người ta đưa cho doanh nghiệp nhà nước nào điều tiết nào đủ thứ.
Do vậy mà tôi vẫn là.
Kiến nghị với tôi vẫn duy trì cái.
Cần phải có cái luật về cổ phần hóa.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị chuyên gia đến với chương trình.
Và đã có những cái đóng góp rất là hữu ích.
Thưa quý vị.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Là một chủ trương lâu dài, nhất quán.
Đây là một quá trình thường xuyên.
Và đặc biệt.
Nó không phải là phong trào.
Tuy nhiên, để đẩy nhanh và nâng cao.
Hiệu quả trong thời gian tới.
Thì chắc chắn quá trình này sẽ ngày càng được thực hiện.
Trên cơ sở luật hóa.
Và có lộ trình hợp lý.
Sự hài hòa mục đích.
Đảm bảo sự hài hòa các cái mục tiêu.
Và đề cao cũng như là tôn trọng.
Cái lợi ích quốc gia.
Chống sự trì trệ.
Chống sự tham nhũng và đặc biệt.
Gắn với việc tăng tính tự chủ.
Sức chịu đựng của nền kinh tế.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo